Sau khi phá cửa vào trong thì phát hiện anh Hưng đã tử vong trong tư thế treo cổ giữa phòng trọ.
Theo người dân địa phương, vợ chồng anh Hưng thuê phòng trọ nhiều năm nay để làm công nhân.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Công an thành phố Tây Ninh vừa tiến hành tạm giữ hình sự đối với Lê Thành Tín, 25 tuổi.
Ngụ tại xã An Hòa, huyện An Lão, tỉnh Bình Định để điều tra làm rõ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Vào năm 2017, Tín có quen với một người phụ nữ qua mạng xã hội.
Hai người thường nhắn tin qua lại, người phụ nữ gửi một số hình ảnh nhạy cảm cho Tín, Tín đã lưu lại.
Sau đó do kẹt tiền, Tín đã liên lạc với người phụ nữ và yêu cầu phải đưa tiền, nếu không sẽ phát tán ảnh nhạy cảm.
Do lo sợ ảnh hưởng đến danh dự của bản thân, nạn nhân đã chuyển cho Tín hai lần với số tiền 5 triệu đồng.
Cho đến ngày 6 tháng 2, Tín tiếp tục yêu cầu nạn nhân phải chuyển 20 triệu đồng.
Không thể chịu đựng thêm những áp lực, nạn nhân ra điều kiện sẽ đưa 35 triệu đồng cho Tín.
Nhưng đối tượng phải đưa.
Những file lưu ảnh gốc. Vào sáng qua, khi đối tượng đang nhận tiền thì đã bị công an bắt quả tang.
Bốn đối tượng có hành vi liên quan đến việc đánh bạc tại nhà của Hoàng Hữu Cường.
Trú tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình, vừa bị công an thị xã Ba Đồn phát hiện bắt quả tang.
Các đối tượng liên quan gồm Hoàng Hữu Cường, Nguyễn Xuân Hoành.
Riêng hai đối tượng là Mai Thoan và Nguyễn Tuyền khi phát hiện lực lượng công an đã bỏ chạy.
Ngay sau đó đã được triệu tập lên cơ quan công an để làm việc.
Quá trình đấu tranh và cùng với tài liệu chứng cứ thu giữ được từ vụ việc.
Các đối tượng đã khai nhận hành vi đánh bạc của mình.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ gần 100 triệu đồng cùng các vật chứng có liên quan.
Những biện pháp để hạn chế nạn tín dụng đen trong thời gian qua dù rất mạnh mẽ.
Nhưng có lẽ mới chỉ tiếp cận dưới góc độ các nhà quản lý.
Trong khi tín dụng đen lại có thể nảy sinh, tồn tại và phát triển chủ yếu là dựa trên chính nhu cầu vay nóng trong người dân.
Điều này đã khiến cho nạn tín dụng đen khó bị triệt xóa triệt để.
Cứ đường dây này bị phát hiện thì lại đường dây khác mọc lên.
Mới đây tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh vừa bắt giữ 3 đối tượng từ Hà Nội vào Thừa Thiên Huế.
Để cho vay nặng lãi với tổng số tiền cho vay gần 4 tỷ đồng.
Các đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Minh Đức, Cao Huy Tiệp và Vũ Minh Hiếu đều trú tại Hà Nội, vào Thừa Thiên Huế và thuê phòng trọ.
Tại thời điểm bị bắt giữ, lực lượng công an thu giữ được 12 triệu 400 nghìn đồng, 4 điện thoại di động, hai xe máy.
Đây là những thiết bị điện tử, phương tiện mà các đối tượng sử dụng để phục vụ việc đi thu tiền hàng ngày của người vay.
Em vào cho người ta vay tiền, em cho vay 5-10 triệu, 5-10 triệu, 15 triệu cũng có.
Và có những người mà muốn vay thêm thì nếu mà người ta có công ăn việc làm ổn định thì em vẫn cho người ta vay để kinh doanh các thứ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ.
Nguồn vốn cho vay do đối tượng ở Hà Nội cung cấp. Nhóm đối tượng hoạt động cho vay bắt đầu từ tháng 10 năm hai nghìn.
Với thủ tục cho vay rất đơn giản, như cho người vay viết giấy vay tiền, lấy thông tin rồi chụp ảnh, giữ giấy chứng minh nhân dân hoặc hộ khẩu, giấy phép lái xe.
Chỉ hơn 3 tháng hoạt động, nhóm đối tượng đã lập 326 hợp đồng vay của 145 người với tổng số tiền cho vay gần 4 tỷ đồng.
Lãi suất cho vay hơn 120% một năm.
Để thuận lợi cho việc thu nợ và lãi, các đối tượng phân công nhau phụ trách từng khu vực.
Hàng ngày có nhiệm vụ tìm người vay để thu tiền.

10 triệu thì phải trả thành 12 triệu trong vòng 60 ngày.
Khi vay thì họ cắt lại 400.000.
Và hàng ngày mình phải trả 200.000 trong vòng 60 ngày.
Thì hàng ngày có người họ đi thu.
Và mình sẽ nộp tận nơi.
Các đối tượng này đều là người ngoại tỉnh đến Huế để hoạt động.
Chúng thường xuyên thay đổi chỗ ở.
Không có văn phòng giao dịch, không phát tờ rơi quảng cáo hay lưu trữ hồ sơ sổ sách.
Chúng chỉ giữ lại ảnh trên điện thoại.
Chúng quản lý bằng phần mềm liên lạc và trao đổi thông tin qua các ứng dụng xã hội.
Bên cạnh đó, các đối tượng này còn gợi ý khách hàng tìm kiếm người quen có nhu cầu cấp vốn giới thiệu cho bọn chúng để hưởng vay vốn ưu đãi.
Hoặc có thể vay không lãi suất, không phí hồ sơ.
Đây là thủ đoạn mới của các đối tượng cho vay nặng lãi.
Các đối tượng tạo thành một vòng tròn khép kín giữa người vay và người giới thiệu cho vay.
Trước những diễn biến phức tạp của loại tội phạm này, lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế khuyến cáo đến người dân cần hết sức cảnh giác, thận trọng trong quá trình vay tiền.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Bùi Văn Hùng, trú tại xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình về hành vi giả mạo trang thông tin điện tử của tổ chức cá nhân.
Trước đó, Bùi Văn Hùng đã thành lập trang fanpage có tên 141 Quảng Bình và đăng tải nhiều hình ảnh video hoạt động của lực lượng 141 Quảng Bình và công an các đơn vị địa phương thuộc công an tỉnh Quảng Bình.
Ngoài ra, đối tượng còn đăng tải một số vụ tai nạn trên địa bàn.
Làm việc tại cơ quan công an.
Bùi Văn Hùng khai nhận đã lập trang fanpage nhằm thu hút người theo dõi với mục đích sau đó sẽ đổi tên để phục vụ cho hoạt động kinh doanh.
Vào tối ngày hôm qua, Vụ trưởng Vụ Giáo dục Thể chất, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết đã có 16 tỉnh, thành phố quyết định cho học sinh đi học trở lại vào ngày 17 tháng 2, sau một thời gian cho nghỉ học vì lo ngại dịch bệnh COVID-19.
Các tỉnh thành này bao gồm Cà Mau, Đồng Nai, Sóc Trăng, Đắk Lắk, Đắk Nông, Tây Ninh, Hậu Giang, Bình Phước, Cần Thơ, Hà Nam, Đà Nẵng, Yên Bái, Hà Tĩnh, Thái Nguyên, Lạng Sơn và Đồng Nai.
Riêng tỉnh Vĩnh Phúc tiếp tục cho học sinh nghỉ học cho đến ngày 22 tháng 2.
Trước đó, để đảm bảo an toàn cho học sinh và giúp cho nhà trường có thời gian chuẩn bị các điều kiện phòng chống dịch COVID-19, hầu hết các tỉnh thành phố đã cho trẻ mầm non và học sinh phổ thông nghỉ học cho đến ngày 16 tháng 2.
Khi đang làm nhiệm vụ tại quốc lộ 1A, tổ công tác phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 30A 19844 vận chuyển nhiều hàng hóa có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác phối hợp với trạm kiểm soát liên ngành Dốc Quýt đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra, phát hiện hàng hóa bên trong các thùng bìa các tông là gần 13.000 chiếc khẩu trang, không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lái xe Phan Thanh Vượng chú tại Cao Bằng cho biết là vận chuyển thuê từ Cao Bằng về thành phố Lạng Sơn với số tiền công là 300.000 đồng.
Hiện phòng cảnh sát môi trường đã tiến hành tạm giữ toàn bộ số khẩu trang trên để xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Trước những lo ngại về tình hình dịch bệnh, khẩu trang, nước sát khuẩn chính là những vật dụng không thể thiếu để bảo vệ sức khỏe.
Tuy nhiên, nhu cầu sử dụng với số lượng lớn trong thời gian này dường như là điều kiện thuận lợi cho các gian thương kiếm lời bằng những sản phẩm kém chất lượng.
Vào chiều ngày hôm qua, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống sử dụng công nghệ cao và Công an quận Đống Đa.
Đều thuộc Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện một cơ sở sản xuất khẩu trang nằm tại huyện Thường Tín, Hà Nội có nguyên liệu không đủ tiêu chuẩn.
Đáng lưu ý là một trong những nguyên liệu dùng để sản xuất khẩu trang lại là giấy ăn. Kiểm tra cơ sở sản xuất của công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Hàn, trụ sở tại thôn Khôn Thôn, xã Minh Cương, huyện Thường Tín, Hà Nội, lực lượng quản lý thị trường Hà Nội đã thu giữ nhiều hộp khẩu trang kháng khuẩn mà lớp vải kháng khuẩn lại được làm bằng giấy ăn do hết nguyên liệu. Lớp giấy này dùng làm lớp lót ở giữa với khẩu trang y tế thật là lớp kháng khuẩn không bị tan trong nước. Tại thời điểm kiểm tra, nguyên liệu của nhà kho của công ty lại không đảm bảo vệ sinh, nhiều nguyên liệu chưa chứng minh.
Được nguồn gốc xuất xứ, lực lượng chức năng đã tạm thời thu giữ hơn 18.000 chiếc khẩu trang và một số nguyên liệu không đủ tiêu chuẩn chất lượng. Cơ sở như này thì chúng tôi là xác định đây là cơ sở sản xuất từ đầu đầu vào gốc của sản phẩm, sau đó đưa ra thị trường nào. Sau đây chúng tôi sẽ xem tất cả là cái quy trình của đơn vị này cung cấp cho những đơn vị nào, đã bán đến đâu và sẽ thông tin cho người tiêu dùng để người ta giám sát xem là những cái chất lượng cũ của người ta có đảm.
Không hoặc là chất lượng mới như vi phạm hôm nay thì như thế nào để xem xác định cái số lượng như nào để đánh giá xem sự vi phạm của người ta. Ngoài khẩu trang y tế dùng một lần, cơ sở này còn sản xuất nhiều mặt hàng khẩu trang hiện đang bán chạy trên thị trường như khẩu trang 3M, N95.
Những sản phẩm này được cơ quan chức năng sẽ đưa đi giám định về tiêu chuẩn chất lượng và xử lý theo quy định của pháp luật. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Cái Nước của tỉnh Cà Mau đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Lâm Văn Toản sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại ấp 3, xã Tân Lộc Bắc, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau, có sẹo chấm ở mí mắt phải.
Và đối tượng Trần Trí Gọn, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại ấp Phong Lưu, xã Đông Hưng, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Cà Mau đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Hoàng Phi, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Xẻo Ngay, xã Viên An Đông, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau, cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi nổi cách 0,5 cm dưới sau cánh mũi trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.